Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới vào sáng ngày 10 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa quý vị, sau trận đấu với Australia vào ngày 7 tháng 9, sân vận động quốc gia Mỹ Đình đã trở thành tâm điểm chú ý của dư luận cả trong và ngoài nước.
Vì chất lượng mặt cỏ cũng như một số cơ sở vật chất bị xuống cấp nghiêm trọng.
Và trước tình trạng này, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã chỉ đạo các đơn vị khẩn trương sửa chữa và nâng cấp các hạng mục phù hợp với tiêu chuẩn của AFC.
Và sau 2 tháng triển khai thì sân vận động Mỹ Đình đã có sự thay đổi đáng kể.
Một ngày trước trận đấu giữa tuyển Việt Nam và đội Nhật Bản trong khuôn khổ vòng loại cuối cùng World Cup.
2022, những hạng mục nằm trong đề nghị sửa chữa nâng cấp của Liên đoàn bóng đá châu Á gồm mặt sân cỏ, các phòng chức năng, khán đài đều đã được hoàn thiện.
Mặt sân cỏ sau thời gian tích cực chăm sóc cải tạo đã xanh tốt, khác hẳn so với trận đấu với Australia trước đó.
Dù vẫn còn nhiều điểm cần phải thay đổi, nhưng sân vận động Mỹ Đình về cơ bản đã đáp ứng được yêu cầu để tổ chức các trận sân nhà của đội tuyển Việt Nam.
Tại vòng loại thứ ba World Cup 2022 diễn ra vào ngày 11 tháng 11 tới đây.
Và cũng liên quan tới trận bóng này thì Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội đã thống nhất chỉ đạo triển khai.
Ứng dụng thẻ căn cước công dân.
Có tích hợp dữ liệu tiêm chủng để kiểm soát người ra vào sân vận động Mỹ Đình.
Điều này sẽ mang lại sự tiện lợi rất lớn và sẽ là bài học để quản lý các hoạt động xã hội khác trong điều kiện bình thường mới.
Một đường dây đánh bạc lớn hơn 2.000 tỷ đồng vừa bị Công an Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thủy Linh, sinh năm 1983, trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Linh là đối tượng có nhiều mối quan hệ phức tạp.
Thường xuyên thay đổi chỗ ở, Linh điều hành đường dây đánh bạc ở nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An, Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề rồi giao dịch qua các phần mềm như Zalo, Facebook, Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn, sinh năm 1986, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Và Vũ Thủy Hương sinh năm 1984, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh là từ 20 tỷ cho đến 30 tỷ đồng.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, các đối tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng.
Nhắn tin cho nhau rồi xóa hết các dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh trong thời gian từ đầu tháng 7 cho đến ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Hai mươi một, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 2 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 34 điện thoại.
Máy tính xách tay, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tại Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 8 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi bắt cóc và chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 10, anh Trần Văn Anh Kiệt trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đến trụ sở công an tp Huế, tố giác bị một nhóm thanh niên bắt giữ, đánh đập.
Ở khu vực gần khu du lịch về nguồn, phường Hương Hồ, thành phố Huế.
Mục đích của nhóm thanh niên là yêu cầu Kiệt giao nộp cho chúng 52 triệu đồng.
Sau khi đã nhận được 52 triệu thì nhóm thanh niên cho Kiệt về.
Nhận được tin báo, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc và xác minh làm rõ.
Đến ngày 5 tháng 11, công an tp Huế đã bắt giữ nhóm thanh niên trên gồm 8 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu là Hồ Nhật Quốc, trú tại tổ dân phố Thượng.
1 phường Hương Hồ, tp Huế.
Tại cơ quan công an, bước đầu Quốc khai nhận nguyên nhân bắt cóc chiếm đoạt tài sản của Kiệt.
Là do trước đó Kiệt lừa bán ma túy giả cho Quốc để chiếm đoạt số tiền là 40 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng.
Chỉ vì quyền lợi vị kỷ, bị kẻ xấu và các tổ chức phản động lôi kéo.
Mà nhiều đối tượng ở tỉnh Quảng Ngãi có hành vi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng đã sử dụng không gian mạng phát tán nhiều thông tin sai lệch.
Công khai công kích chống phá Việt Nam, tiếp tay cho kẻ xấu.
Gây hoang mang trong dư luận quần chúng, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Lần lượt các đối tượng này đều bị bắt và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Phản ánh sau tại Quảng Ngãi.
Xuất thân trong gia đình có truyền thống cách mạng.
Nhưng đối tượng Lê Văn Quân ở thôn 6, xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa.
Không chịu rèn luyện, tu dưỡng, phấn đấu trở thành người có ích cho gia đình, xã hội.
Mà sa ngã, trượt ra trên con đường tội lỗi.
Lê Văn Quân đã bắt tay với các đối tượng xấu có nhiều hoạt động làm, tàng trữ.
Phát tán thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mình phải theo dõi con mình, cái hành vi, cái thái độ mà có cái vẻ gì mà ăn nó xuyên tạc ảnh hưởng đến pháp luật, đến nhà nước là phải phản đối kịch liệt. Mặc dù công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhiều lần làm việc, giáo dục.
Nhưng Lê Văn Quân bỏ qua những cảnh báo, lợi dụng các trang thông tin điện tử, mạng xã hội.
Lê Văn Quân theo những đối tượng có tư tưởng chống đối cả ở trong và ngoài nước.
Để thường xuyên đăng tải nhiều bài viết mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bồi nhọ danh dự, uy tín của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Đây là lần đầu tiên phát hiện tại địa phương.
Thì nói chung là lần đầu tiên cũng như là.
Cũng như cảnh báo cũng như là những việc làm quá nguy hiểm.
Nên chúng ta là coi như được là bộ phận coi như là pháp luật nhà nước.
Chúng ta phải cần nghiêm túc để có những răn đe.
Ngăn chặn lại những hành vi phát nối tiếp theo và những kẻ xấu nó lợi dụng.
Ban đầu, các đối tượng đều là những công dân bình thường.
Nhưng do nhận thức không đầy đủ, đúng đắn về đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Hoặc bức xúc về vấn đề cá nhân rồi sa ngã dần, trượt dài trên con đường tội lỗi.
Khi bị mê muội trước sự lôi kéo xúi dục của kẻ xấu.
Trường hợp ba đối tượng Bạch Văn Hiền, Phùng Thanh Tuyến và Lê Trung Thu.
cùng ở thành phố Quảng Ngãi cũng đã bị khởi tố bắt giam.
Lợi dụng tài khoản Facebook cá nhân, các đối tượng làm, đăng tải, phát tán.
Chia sẻ thông tin, tài liệu có nội dung xúc phạm lợi ích nhà nước.
Xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân, các vị lãnh đạo Đảng, nhà nước. Còn rủ rê những cái bè phái, những cái phản động mà để bây giờ nó chống phá.
Các bị cáo chắc chắn phải nhận bản án nghiêm minh của pháp luật.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những ai đang dắp tâm đi theo con đường sai trái.
Nếu ai đã chót ngược đường thì hãy biết dừng lại trước khi quá muộn.
Mưa lớn trong hai ngày 8 và ngày 9 tháng 11 đã khiến cho nhiều tuyến đường.
Về các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam, nhiều đoạn bị ngập sâu khiến cho giao thông gặp khó khăn.
Tại các huyện Nông Sơn, Bắc Trà My, Nam Giang, Tây Giang.
Nước lũ đã gây sạt lở và chia cắt cục bộ ở nhiều nơi.
Trên quốc lộ 14H đoạn qua xã Phước Ninh, huyện Nông Sơn.
Nước lũ ngập sâu 1 mét kéo dài hàng trăm mét khiến cho giao thông trên tuyến đường này bị tắc.
Nước lũ gây ngập sâu.
Tại ngầm sông Trường hơn 0,6 m trên quốc lộ 40B thuộc địa phận xã Trà Sơn, huyện Bắc Trà My.
Khiến giao thông từ về các xã vùng sâu vùng xa huyện Bắc Trà My và Nam Trà My bị gián đoạn.
Đối với những khu vực bị sạt lở núi gây ách tắc giao thông tại km 60 + 650 tuyến dt 65.
Đoạn qua xã Crong, huyện Tây Giang. Hiện các đơn vị bảo trì đang hốt sạt.
Và dự kiến sẽ thông xe bước một trong 12 giờ tới.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn.
Từ nay cho đến ngày 11 tháng 11, các địa phương trong tỉnh Quảng Nam, nhất là các huyện miền núi.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Do đó tình trạng ngập lũ và sạt lở vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Không chỉ gây sạt lở, chia cắt cục bộ tại tỉnh Quảng Nam mà mưa lớn trong hai ngày mùng 8 và mùng 9.
Cũng gây ra một đợt lũ lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cho đến sáng ngày hôm qua, có sông ở Quảng Ngãi, nước lũ dâng cao vượt báo động 3, gây chia cắt nhiều vùng dân cư.
Nước lũ trên sông Vệ của tỉnh Quảng Ngãi đã vượt báo động 3.
Trong đêm ngày 8 tháng 11, hàng trăm hộ dân ở xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành, nước lũ tràn vào nhà.
Ngập sâu trên 1 mét, giao thông ở nhiều khu vực bị nước lũ phong tỏa.
Đài khí tượng thủy văn tỉnh Quảng Ngãi sáng nay tiếp tục phát đi cảnh báo mưa to đến rất to.
Còn tiếp tục xảy ra tại tỉnh Quảng Ngãi nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các địa phương.
Tập trung ứng phó đợt lũ mới này, hạn chế thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra.
Thưa quý vị, mô hình tổ Covid cộng đồng được triển khai trên cả nước từ những ngày dịch bệnh Covid 19.
Mới bùng phát tại nước ta đã thể hiện rõ vai trò đắc lực trong công tác phòng chống dịch.
Và trong thời điểm này, khi cả nước đang triển khai thực hiện phòng chống dịch theo Nghị định 120.
Tổ Covid cộng đồng vẫn duy trì nhiều hoạt động giúp cho người dân nâng cao ý thức phòng dịch bệnh.
Trong giai đoạn bình thường mới. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Anh Phạm Tuấn Đạt đang xây dựng nhà ở, có nhiều công nhân từ các tỉnh về làm việc.
Vì vậy, tổ Covid cộng đồng thường xuyên đến tuyên truyền về vấn đề phòng chống dịch.
Yêu cầu khai báo y tế và lập danh sách tiêm vaccine COVID-19 đối với những người chưa được tiêm. Trong cái giai đoạn giãn cách thì các bác tổ trưởng, các anh công an khu vực và anh thanh tra xây dựng đã hướng dẫn cách phòng chống dịch, các bác cũng lập danh sách cho các bác cũng gửi quà hỗ trợ cho các anh em.
Riêng tại phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân đã có 67 tổ covid với 283 thành viên.
Các tổ thường xuyên có những sáng kiến mới phù hợp với từng giai đoạn chống dịch.
Bên cạnh việc ra soát, nắm bắt thông tin những người đi về từ vùng có dịch.
các tổ này đã triển động bệnh nhân tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức
Gia đình an toàn như hướng dẫn người dân cài đặt mã code.
Và dán nhãn nhận diện mức độ dịch tương ứng với các màu xanh, cam, vàng, đỏ.
Mặc dù đến bây giờ là phường Hạ Đình cũng như là khu dân cư cũng như tổ là tiêm phủ mũi 2 là gần như là 100%.
Nhưng mà đến hiện nay thì sau khi mà hết giãn cách thì một số các công trình xây dựng lại bắt đầu hoạt động.
Dân ở các tỉnh lại kéo về để làm ăn sinh sống ở trên khu vực tổ dân phố.
Thì tôi lại phải một lần nữa đi cùng với các đồng chí ở trong tổ Covid cộng đồng đến từng nhà gõ đến từng ngõ gõ từng nhà rà soát.
Xem những người nào ở nơi nào đến, ở tỉnh nào đến, có vùng dịch, ở những vùng dịch nào đến để chúng tôi lấy danh sách.
Sau đó thì yêu cầu là nếu như ở vùng giãn cách, nếu như ở vùng dịch thì chúng tôi yêu cầu là cách ly.
Hoặc là sẽ báo cáo y tế phường.
Và chúng tôi có danh sách để theo dõi.
Khách đến nhà chơi là phải quét mã QR mới được vào trong nhà.
Chúng tôi thực hiện coi như là rất là đầy đủ.
Cái việc thứ hai nữa là hàng quán là đến giờ là chúng tôi tổ Covid là phải đi nhắc nhở là đã đến giờ các cửa hàng phải đóng cửa.
Rồi là chúng tôi nhắc nhở các cửa hàng là phải thực hiện đúng 5K, phòng chống dịch thật là tốt.
Tổ covid cộng đồng hoạt động trên tinh thần tự nguyện.
Các thành viên tham gia tổ dù có nhiều người lớn tuổi, song luôn nhiệt tình, trách nhiệm, kịp thời nắm bắt tình hình cư dân, hỗ trợ Ủy ban nhân dân phường và các đơn vị chức năng khác trong công tác phòng chống dịch.
Với cái hoạt động các tổ covid cộng đồng thì chúng tôi kiểm soát rất là tốt cái di biến động của người dân.
Đặc biệt là những người dân mà từ vùng dịch trở về thì đều được tổ Covid cộng đồng tôi nắm bắt và báo cáo với Ủy ban nhân dân phường để chúng tôi có những sự chỉ đạo hướng dẫn theo hướng dẫn của ngành y tế.
Và đặc biệt là khi chúng tôi triển khai cái mô hình hộ gia đình an toàn phòng chống dịch Covid-19 thì cái tổ Covid cộng đồng này cũng phát huy hiệu quả rất là cao.
Các bác đã tham gia công tác đó là hướng dẫn từng hộ gia đình trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, thành phố Hà Nội và nhiều tỉnh đang xuất hiện các ca f tại cộng đồng.
Nguy cơ bùng phát đợt dịch mới là hoàn toàn có thể xảy ra.
Việc phát huy vai trò của tổ covid cộng đồng tại từng khu dân cư, thôn xóm.
Sẽ góp phần kịp thời tuyên truyền chủ trương, chính sách về công tác phòng chống dịch đến từng hộ gia đình. Tổ Covid cộng đồng của khu dân cư số 6, tổ dân phố số 7 chúng tôi là được ban chỉ đạo phòng chống Covid cộng đồng của phường, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường ấy có quyết định thành lập là 21 người. Thì đến đợt này thì rà soát trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi.
Chúng tôi cũng giao cho từng người thành viên của tổ Covid cộng đồng đi từng cái chặng ngõ một được phân công.
Thì đi rà soát phát phiếu và tập hợp lại thì báo về cho tổ, thì là tổ lại tập hợp báo cáo với phường.
Xin mời quý vị cập nhật các thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Và mở đầu là thông tin trên báo Lao động.
Bộ Chính trị vừa ban hành quy định số 41 QĐ-TVK về việc miễn nhiệm từ chức đối với cán bộ.
Quy định nêu nguyên tắc, thẩm quyền, căn cứ, quy trình xem xét việc miễn nhiệm, từ chức với cán bộ lãnh đạo.
Quản lý áp dụng đối với cán bộ lãnh đạo quản lý trong hệ thống chính trị.
Quy định nêu rõ kiên quyết kịp thời xem xét cho miễn nhiệm từ chức với cán bộ khi có đủ căn cứ.
Không thực hiện việc cho từ chức đối với cán bộ thuộc trường hợp phải miễn nhiệm.
Cấp có thẩm quyền bổ nhiệm, giới thiệu cán bộ ứng cử theo quy định thì có thẩm quyền xem xét cho cán bộ miễn nhiệm từ chức.
Trao đổi với báo Lao động, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng quy định mới đã có kế thừa nhiều bài học kinh nghiệm.
Cụ thể hóa nhiều tiêu chí để xem xét đánh giá trong việc miễn nhiệm từ chức đối với cán bộ.
Đồng thời quy định này cũng mở đường để từng bước hình thành văn hóa từ chức đối với cán bộ mắc khuyết điểm.
Còn báo Tuổi Trẻ thông tin, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định 33 nhằm.
Sửa đổi bổ sung một số điều của quyết định 23 gói 26.000 tỷ đồng để hỗ trợ thêm đối tượng người lao động.
Và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo thông tin, quyết định 33 không áp dụng đối với những trường hợp đã được chi trả hỗ trợ.
Hoặc đã được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt danh sách hỗ trợ nhưng chưa chi trả theo hướng dẫn của quyết định 23.
Theo quy định mới, lao động chấm dứt hợp đồng chỉ cần nộp bản sao giấy tờ như hợp đồng lao động.
Quyết định thôi việc, không cần chứng thực hay có bản chính đi kèm.
Quyết định 33 mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh sản xuất, nông, lâm, ngư nghiệp, làm muối.
Và những người bán hàng rong, quà vặt, buôn chuyến, kinh doanh lưu động, kinh doanh thời vụ.
Làm dịch vụ có thu nhập thấp không phải đăng ký hộ kinh doanh.
Hỗ trợ một lần duy nhất với mức là 3 triệu đồng, điều kiện là ngừng hoạt động 15 ngày liên tục trở lên.
Do yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền để phòng chống dịch covid mười chín.
Địa điểm thuộc địa bàn áp dụng chỉ thị 16, áp dụng nghị quyết 128 từ ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Chính sách mới của chính phủ cũng bổ sung quy định hỗ trợ 1 triệu đồng một người với người cao tuổi.
Người khuyết tật là F hoặc F1.
Song song với diễn biến của đại dịch COVID-19, một cơn hỗn loạn thông tin liên quan đến COVID-19.
Cũng diễn ra trên mạng xã hội, gây nhiều hậu quả.
Xã hội nghiêm trọng, ảnh hưởng đến việc chống dịch ở các quốc gia.
Trong bối cảnh đó, quản trị khủng hoảng thông tin là vấn đề nóng bỏng trên cả phương diện lý luận và thực tiễn.
Đồng thời cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hoạt động kiểm chứng thông tin.
Tại hội thảo khoa học quốc tế quản trị khủng hoảng thông tin trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Do Học viện Báo chí và Tuyên truyền, Báo Nhân dân và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc.
Phối hợp tổ chức vào sáng ngày 9 tháng 11. Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Sơn, Giám đốc Học viện Báo chí và Tuyên truyền cho rằng.
Quản trị khủng hoảng thông tin là nhiệm vụ song song, không kém phần cấp bách so với nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 hiện nay.
Thông tin phải đem lại niềm tin cho công chúng, lấy mục tiêu chân xác, nhanh nhạy, đúng đắn, có trách nhiệm.
Vì niềm tin của bạn đọc làm lẽ tồn tại.
Đó chính là chìa khóa để quản trị khủng hoảng thông tin nói chung.
Khủng hoảng thông tin trong bối cảnh cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 hiện nay nói riêng.
Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Minh khẳng định.
Còn báo Kinh tế và Đô thị thông tin là thời gian qua, một số địa phương ghi nhận các ca bệnh ngộ độc nặng.
Thậm chí là tử vong sau khi ăn củ quả rừng có độc.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế khuyến cáo người dân tuyệt đối không ăn các loại động thực vật lạ.
Ngày 1 tháng 11, thông tin từ Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết trên địa bàn huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm tại các hộ gia đình liên quan đến cùng một loại củ rừng làm 7 người mắc và nhập viện.
Đây là loại củ có kích thước lớn, khoảng 5 kg, bên ngoài có nhiều lông, trông giống củ từ, mọc hoang dại trên rừng.
Nên người dân thường gọi là củ từ rừng.
Trước đó vào hồi tháng 10, khoa cấp cứu chống độc Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận 8 trẻ.
Từ 9 cho đến 13 tuổi ở huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát đề nghị truy tố 8 bị can về tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Năm bị can bị truy tố về tội trộm cắp tài sản gồm Trần Văn Sơn 37 tuổi, Nguyễn Hữu Trung 38 tuổi.
Phạm Văn Hai, 32 tuổi, Trần Doãn Lệ, 27 tuổi và Thái Anh Hào, 35 tuổi, cùng trú tỉnh Nghệ An.
Liên quan đến vụ án Phạm Ngọc Tuấn, 50 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế và Nguyễn Công Quang, 50 tuổi.
Lê Văn Chiến, 31 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai, cũng bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo kết luận điều tra là những đối tượng không nghề nghiệp lại nghiện ma túy nặng.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, Trần Văn Sơn đã cùng đồng bọn thực hiện 3 vụ cắt 200 mét cáp điện ngầm.
Của dự án khu dân cư Long Thọ Phước An, huyện Nhân Trạch, rồi thuê Tuấn Chiến chở đi bán cho Quang.
Được hơn 20 triệu đồng chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Nhân Trạch xác định nhóm đối tượng trên là thủ phạm gây án nên đã tiến hành bắt giữ.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Phan Thanh Thơm.
Sinh năm 1977, ngụ tại xã Long Điền, huyện Đông Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 8, Thơm sau khi đi uống rượu về, được Nguyễn Văn Sơn chở bằng xe máy lưu thông hướng Giá Rai về xã Long Điền.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 đóng tại phường 1 thị xã Giá Rai thì được lực lượng trực chốt ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên cả hai đều không xuất trình được giấy đi đường, có thái độ không chấp hành và có biểu hiện say rượu, nên lực lượng tiến hành lập biên bản vi phạm.
Đối tượng Thơm có lời lẽ lớn tiếng, dùng tay đánh vào mặt là một thành viên đang làm nhiệm vụ tại chốt té ngã.
Tại phiên tòa, sau khi đánh giá toàn bộ chứng cứ và các tình tiết liên quan, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Thanh Thơm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông cũng đã đưa ra xét xử hai vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 9, Mai Văn Trung sinh năm 2004, ngụ xã Phú Cường, điều khiển xe mô tô cùng hai thanh niên khác đi mua ma túy ở xã Phú Thọ về sử dụng với giá 500.000 đồng.
Khi cả ba chạy về hướng xã Phú Thành A thì bị lực lượng công an dừng xe kiểm tra, hai người đi cùng chạy thoát.
Tang vật thu giữ là một túi ni lông chưa có chất ma túy. Trung khai nhận do đi làm thuê mới về, đang buồn gia đình nên bị hai bạn rủ sử dụng ma túy.
Bị cáo thứ hai là Nguyễn Tuấn Cường, sinh năm 1992, ngụ xã Phú Thọ.
Vào chiều ngày 12 tháng 9, lực lượng chức năng kiểm tra tại trại nuôi lươn sau nhà của Cường, thu giữ hai túi ni lông chứa ma túy và các dụng cụ sử dụng ma túy.
Cường khai nhận số ma túy này mua tại thành phố Hồ Chí Minh, về quê do đang tâm trạng buồn nên lấy ra sử dụng thì bị công an bắt quả tang.
Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên Mai Văn Trung 9 tháng tù, Nguyễn Tuấn Cường 12 tháng tù vì tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn của quận khiến cho một người tử vong, một nhà dân trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh bị hư hỏng.
Chiều ngày 9 tháng 11, ô tô sang hiệu Range Rover do nam tài xế khoảng 33 tuổi cầm lái chạy trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 26, quận Bình Thạnh với tốc độ cao.
Thì bất ngờ lao lên vỉa hè, tông vào người đàn ông 53 tuổi ngụ quận Bình Thạnh đang đi bộ khiến nạn nhân văng xa.
Chiếc xe tiếp tục lao vào một nhà dân làm vỡ một mảng tường.
Mặc dù tài xế đã nhanh chóng cùng người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường và trích xuất camera tại khu vực để điều tra xử lý vụ tai nạn theo quy định.
Dịch bệnh Covid-19 kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến thu nhập của người dân mà còn khiến cho sức khỏe của nhiều người bị đe dọa bởi lo sợ bị lây nhiễm mà không đến bệnh viện.
Mới đây, một bệnh viện lớn ở thành phố Cần Thơ đã ghi nhận một trường hợp biến chứng nặng do tự mua thuốc uống khi mắc đái tháo đường.
Nhập viện trong tình trạng ngưng tim vì biến chứng áp lực thẩm thấu ở người mắc bệnh đái tháo đường, bệnh nhân 72 tuổi này tưởng chừng bản thân không giữ được mạng sống.
Nhớ lại giây phút nhập viện, bệnh nhân này còn không khỏi bàng hoàng. Không có biết gì chứ. Về.
Ở đây cũng không biết luôn. Mệt dữ lắm. Mệt nằm xe mà nằm chịu không nổi. Lần cận kề với sinh tử đã giúp cho bệnh nhân nhận rõ được tầm quan trọng của việc thăm khám định kỳ.
Còn trước đây, bệnh nhân này cứ nghĩ lấy toa cũ bác sĩ cho để mua thuốc là an toàn.
Sự nhầm tưởng này cũng là tình trạng chung của nhiều người dân mắc bệnh lý nền trong mùa dịch.
Tất cả những bệnh lý nền tăng huyết áp và đái tháo đường thì vào những thời điểm khác nhau.
Thì cái thuốc dùng nó sẽ khác nhau.
Thì thành ra là cái việc điều trị không phải chỉ là thuốc mà việc điều trị còn là phải bác sĩ thăm khám.
Và cho các xét nghiệm để từ đó mình nhận ra được những cái bất thường trong cái bệnh lý của bệnh nhân và từ.
Điều chỉnh thuốc nó phù hợp vào từng cái giai đoạn đó.
Bệnh lý nền khi gặp biến chứng, việc điều trị không kịp thời sẽ nguy hại đến tính mạng.
Đó là chưa kể chi phí điều trị cũng tăng.
Hiện nhiều bệnh viện lớn tại Cần Thơ cũng đang triển khai chương trình test nhanh Covid-19 miễn phí cho người dân.
Vì thế, đừng vì bất cứ lý do gì để trì hoãn việc thăm khám khi thấy cơ thể bất thường.
Sau tất cả, sức khỏe vẫn là trên hết.
Tiếp tục là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, cho đến chiều ngày 9 tháng 11, vụ tai nạn giao thông giữa một chiếc xe tải và nhiều xe máy khiến ba người đi xe máy bị thương nặng đã được lực lượng công an khám nghiệm xong và nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cụ thể vào trưa cùng ngày, xe tải mang biển kiểm soát 61H 04706 lưu thông trên quốc lộ 13 theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh. Khi đến đoạn đường thuộc phường Thuận Giao, thành phố Thuận An thì mất kiểm soát, chạy nhanh và lao vào hàng loạt xe máy đang chạy cùng chiều phía trước.
Sau khi kéo lê ba chiếc xe máy, chiếc xe tải tiếp tục lao về phía trước và dừng lại khi lao vào một gốc cây bên đường. Và tại hiện trường thì nhiều xe máy bị hư hỏng nặng, hai người đàn ông và một người phụ nữ bị thương, một người bị thương rất nặng. Chiếc xe tải hư hỏng nặng phần đầu.
Lợi dụng cơ quan chức năng phân tán lực lượng phòng chống dịch COVID-19, xe quá tải đã bùng phát tại nhiều tuyến đường trên địa bàn cả nước.
riêng trong tháng mười lực lượng chức năng kiểm tra hơn ba ba trăm sáu mươi tám
Ba trăm linh xe, trong đó có 335 xe vi phạm, tước hơn 80 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 2,5 tỷ đồng.
Trước tình hình trên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị UBND các tỉnh thành phố chỉ đạo công tác phối hợp giữa các lực lượng công an, thanh tra giao thông tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Các địa phương phối hợp xử lý, không để tái diễn tình trạng xe quá tải.
Ban An toàn giao thông cấp tỉnh chỉ đạo áp dụng biện pháp kiểm soát tải trọng xe ngay từ đầu nguồn hàng, đồng thời đề nghị UBND các địa phương chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu đầu tư lắp đặt các trạm kiểm soát tải trọng xe cố định tự động.
Trong đó ngày đầu tiên chạy 109 chuyến tàu, chở 25.680 lượt khách, ngày thứ hai là 141 chuyến, chở 54.121 lượt, ngày thứ ba 136 chuyến, chở 19.341.
Tuy nhiên, trong ngày 9 tháng 11, hành khách trên tuyến khá vắng vẻ. Trong ngày đã có sự tổ chức kiểm soát y tế và phòng chống dịch COVID-19 chặt chẽ hơn so với ngày đầu vận hành.
Tại các ga, hành khách được kiểm tra thân nhiệt, phải khai báo y tế và ngồi theo vị trí ngồi giãn cách tại ga.
Xuất phát từ những việc làm nghĩa cử của Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, những em học sinh có hoàn cảnh khó khăn đã được tạo điều kiện học tập online trong lúc dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp tại địa phương.
Lời cảm ơn được gửi gắm qua những bức thư mà em học trò gửi đến tay những cán bộ chiến sĩ là nguồn động viên quý giá để nhân lên hơn nữa những hành động đẹp giúp ích cho cộng đồng.
Đây là gia đình em.
tuy nhiên trong ngày chín tháng mười một hành khách được kiểm tra thân nhiệm
Trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương ở xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga. Cha của Hằng làm thợ hồ, mẹ thì đi làm thuê, nhưng do bệnh tật nên bữa được bữa mất. Gánh nặng gia đình và chi phí nuôi ba đứa con ăn học phụ thuộc vào người cha.
Những năm qua, dù gia cảnh nghèo, nhưng Hằng luôn nỗ lực vượt khó trong học tập và đạt học sinh tiên tiến của trường.
Thời gian qua, do dịch Covid-19, Hằng và hai đứa em phải học trực tuyến, nhưng chỉ có hai chiếc điện thoại di động.
Là do tình hình Covid phức tạp và không có điều kiện để không có máy tính để học.
Chú Lê Anh Tuấn, công an huyện đã tặng máy tính cho con. Con rất là vui. Con sẽ hứa là học thật giỏi để không phụ lòng ba mẹ và các chú.
Ở xã Quảng Tiến còn có em Đặng Ngọc Thiện, học sinh trường tiểu học Trần Phú.
Hoàn cảnh gia đình cũng rất khó khăn và em không có máy tính để học online.
Khi biết được những hoàn cảnh đó.
Lê Anh Tuấn, công an huyện Cư Mờ Ga đã tự tay sửa chữa hai bộ máy tính và mang đến trao tận tay cho hai gia đình trên để giúp cho các em có thiết bị học trực tuyến.
Nhờ các cô chú tặng máy tính cho em mà em đã học được giống như các bạn. Em hứa sẽ học thật tốt để không phụ lòng các cô chú.
Ngoài việc làm trên của đồng chí Tuấn, thời gian qua, lực lượng công an huyện Cư Mờ Ga còn có những cách làm hay, thiết thực để chung tay cùng toàn xã hội phòng chống dịch COVID-19.
Và hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn.
Là một cái tấm gương điển hình trong cán bộ chiến sĩ công an huyện. Ngoài ra thì đoàn viên hội viên công an huyện Cư M'gar cũng còn nhiều tấm gương khác và nhiều cái hoạt động khác để mà giúp đỡ cho người dân địa phương cũng như các tỉnh bạn. Ví dụ như các cái hoạt động của đoàn thanh niên, hội phụ nữ.